Tổng công ty xây dựng Thủy lợi 4, Ban quản lý dự án Thủy điện Sông Bung 2 tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm hai nạn nhân bị mất tích do sự cố tràn nước vào hầm dẫn dòng của công trình thủy điện Sông Bung 2.
Tính đến trưa nay vẫn chưa tìm thấy những nạn nhân bị mất tích.
Ban quản lý dự án, nhà thầu và các đơn vị thi công tập trung thiết bị máy xúc để chặn dòng, đắp đê quai, tiến hành trục vớt hai máy đào bị cuốn trôi nhằm tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Buổi sáng, hàng trăm người dân và các đơn vị quân đội cùng với người nhà tích cực tìm kiếm hai bên bờ sông vùng hạ du thân đập.
Đến trưa nay, đội thợ lặn chuyên nghiệp đã mở được cabin máy đào thứ nhất nhưng không tìm thấy công nhân bị mắc kẹt trong xe.
Trong quá trình tìm kiếm, nước sông chảy xiết, đất đá bồi lấp chiếc máy đào thứ hai nên việc trục vớt máy đào để tìm kiếm người bị nạn gặp nhiều khó khăn.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý Dự án Thủy điện Sông Bung 2, đơn vị tiếp tục phối hợp với địa phương rà soát các hộ bị ảnh hưởng, lên phương án đền bù, hỗ trợ cụ thể.